Thưa quý vị, vụ cháy thảm khốc xảy ra tại chung cư mini nằm sâu trong hẻm 29 trên 70 phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân.
Vào đêm ngày 12 rạng sáng ngày 13 tháng 9 làm 56 người tử vong, đã phơi bày rất nhiều lỗ hổng trong công tác quản lý.
Đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ hay còn được gọi là chung cư mini.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đang tổng kiểm soát, rà soát tất cả các cơ sở nhà ở nhiều căn hộ, nhà cho thuê trọ.
Và kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự xây dựng, phòng cháy chữa cháy theo quy định của pháp luật.
Và quan trọng hơn hết là các cơ quan quản lý nhà nước cần rà soát các quy định pháp luật về xây dựng.
Quản lý các loại hình nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê có mật độ người ở cao.
Để nghiên cứu, sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện, xây dựng về tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy đối với các loại hình nhà ở này.
Và đây cũng chính là nội dung của vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra đêm 12 tháng 9 ở trung cư mini trên phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã lấy đi sinh mạng của 56 người, làm 37 người bị thương.
Trước đó không lâu, cũng tại phường Khương Đình, đêm ngày 6 tháng 3 năm 2023, hơn 170 người sinh sống tại chung cư mini số 315 Vũ Tông Phan.
Đã phải tháo chạy trong hoảng loạn khi xảy ra cháy.
Tối 12 tháng 5 đã xảy ra vụ cháy trung cư mini tại ngách 20 ngõ 426 đường Láng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Tương tự, tháng 10 năm ngoái, một vụ cháy trung cư mini ở ngõ 132 Cầu Giấy khiến lực lượng chức năng phải điều động 4 xe chữa cháy.
Cùng hơn 20 cán bộ chiến sĩ tới hiện.
Trường dập lửa, giải cứu 11 người.
Xin cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông ạ, có thể thấy là hàng loạt vụ cháy chung cư mini tại Hà Nội đã xảy ra.
Thế nhưng mà cho đến thời điểm này thì vẫn chưa có một quy định và một cái quy chuẩn nào để quản lý đối với loại hình nhà ở.
Mà chúng ta vẫn thường gọi là chung cư mini này.
Ông đánh giá như thế nào về thực tế này ạ?
Dưới góc độ pháp lý thì Việt Nam hiện nay.
Chưa có khung pháp lý một cách đầy đủ cho loại hình bất động sản là chung cư mini.
Hiện nay là luật nhà ở rồi là luật kinh doanh bất động sản thì không có khái niệm về chung cư mini.
Khái niệm chung cư mini thì là được nhắc đến ở một số văn bản dưới luật.
Ví dụ như là điều 22 của quyết định số 24 năm 2014 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thì có quy định về cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu căn hộ đối với căn hộ chung cư mini.
Tuy nhiên là.
Dưới góc độ pháp lý thì luật thì chưa có quy định cụ thể.
Chính vì vậy là cái quy định về quản lý, về cấp phép, về trình tự thủ tục.
Để xây dựng cũng như là kinh doanh đối với loại hình bất động sản là chung cư mini.
Thì vẫn đang có khoảng trống về pháp lý.
Chính vì vậy là có rất nhiều vấn đề bất cập đang nảy sinh ở lĩnh vực bất động sản này.
Ông có thể chỉ ra một cách cụ thể những khoảng trống pháp lý nào?
Khiến cho các chủ đầu tư có thể dễ dàng hô biến những căn nhà ở riêng lẻ.
Trở thành các căn hộ chung cư mini để bán và cho thuê ạ.
Ở đây có hai khái niệm, đó là nhà chung cư và khái niệm là nhà ở riêng lẻ.
Với nhà chung cư là nhà để sử dụng chung của nhiều hộ gia đình.
Và mỗi một cái căn hộ trong cái tòa nhà chung cư đó thì sẽ được cấp một cái giấy chứng nhận quyền sở hữu căn hộ.
Và với đặc điểm của nhà chung cư như vậy là sẽ có rất nhiều hộ gia đình cùng sinh sống.
Cho nên là yếu tố về an ninh trật tự, về an toàn xã hội, về phòng cháy chữa cháy.
Rồi là về cái tính sở hữu thì được pháp luật quy định rất rõ ràng về quy chuẩn, về tiêu chuẩn của nhà chung cư.
Còn đối với nhà ở riêng lẻ là nhà thiết kế chỉ để cho một hộ gia đình cá nhân.
Hoặc là một vài hộ gia đình ở chung với nhau trong một cái khuôn viên nó nhỏ thôi.
Chính vì vậy là cái yêu cầu về an toàn về phòng cháy chữa cháy, yêu cầu an toàn về an ninh trật tự.
Nó khác hoàn toàn so với nhà chung cư.
Tuy nhiên là thời gian vừa qua thì một số trường hợp là lợi dụng.
Quy định của pháp luật có hướng là hướng mở về cái việc là sẽ cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu căn hộ.
Đối với những nhà ở mà đảm bảo tiêu chuẩn của nhà chung cư.
Chính vì vậy là nhiều hộ gia đình cá nhân đã cấp phép xây dựng tòa nhà cao tầng, nhiều tầng.
Và thiết kế khép kín và họ cho rằng là đấy là chung cư.
Tuy nhiên là theo tôi được biết thì đến nay chưa có thủ tục nào quy định là cấp phép đối với nhà chung cư mini.
Mà chỉ có cấp phép xây dựng, chấp thuận chủ trương đầu tư đối với nhà chung cư thôi.
Chưa có cấp phép xây dựng đối với nhà chung cư mini.
Thứ hai nữa là để gọi là nhà chung cư mini thì phải đảm bảo tiêu chuẩn về các cái diện tích sử dụng chung.
Diện tích sử dụng riêng về hành lang, về cầu thang, về thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Về nghiệm thu phòng cháy chữa cháy và các yếu tố đảm bảo an ninh xã hội.
Tuy nhiên là những tòa nhà chung cư mini thì là hiện nay thực tế thì là chưa đủ điều kiện.
Để cấp giấy chứng nhận đối với từng căn hộ. Tuy nhiên, nhiều chủ đầu tư thì vẫn bán.
Vẫn bán, vẫn chuyển nhượng cho các hộ gia đình cá nhân ở cái dạng là viết tay.
Hoặc là hợp đồng đặt cọc hoặc là thỏa thuận tài sản chung.
Và những cái điều đó thì rõ ràng là nó tạo ra rất nhiều vấn đề bất cập.
Trong đó có mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Thưa ông ạ, việc các cơ quan quản lý nhà nước rà soát các quy định của pháp luật.
Về xây dựng, quản lý các loại hình nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Cho thuê trọ có mật độ người ở cao để nghiên cứu sửa đổi, bổ sung và hoàn thiện.
Trong cái thời điểm này thì cấp thiết như thế nào ạ để những cái lỗ hổng?
Trong quản lý nhà chung cư sớm được giải quyết.
Ông tiếp tục có thêm những chia sẻ như thế nào về vấn đề này?
Qua cái vụ cháy xảy ra tại Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng như vậy.
Thì cái việc mà các cơ quan chức năng vào cuộc kiểm tra, rà soát, đánh giá.
Và đưa ra những giải pháp để phòng cháy chữa cháy cũng như đảm bảo.
An sinh xã hội, đảm bảo đời sống của những người dân.
Sống trong các cái tòa nhà nhiều tầng như vậy là hết sức là cần thiết.
Và rất là cấp bách.
Và qua rà soát bước đầu thì chúng ta thấy rằng Hà Nội hiện nay.
Có khoảng hơn 2.000 cái tòa nhà chung cư mini như vậy.
Và cái lượng số người ở trong đó hàng chục nghìn người, rất là đông.
Và với số lượng người ở đông như vậy thì các cơ quan chức năng.
Cần phải rà soát để đánh giá cái mức độ đảm bảo về an sinh xã hội.
Đảm bảo.
Là bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đảm bảo về phòng cháy chữa cháy.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là rất kịp thời.
Và tới đây các bộ ngành, cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Cũng sẽ tham gia rà soát, nghiên cứu đánh giá và có những giải pháp.
Cái chung cư nào có thể cải tạo để đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Để người dân tiếp tục sử dụng.
Trung cư nào không đảm bảo an toàn thì cũng có thể áp dụng các biện pháp kiên quyết.
Là buộc tháo dỡ công trình vi phạm hoặc là đình chỉ thi công.
Để hơn hết, trước hết là phải đảm bảo tính mạng sức khỏe của người dân.
Xin cảm ơn luật sư Đặng Văn Cường đã dành thời gian tham gia chương trình.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.